Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình lễ kỷ niệm 30 năm Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Đến dự tại lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việt Nam là nước đầu tiên ở châu Á và là nước thứ hai trên thế giới phê chuẩn Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào năm 1999.
Trong suốt 3 thập kỷ qua, những cam kết chính trị cũng như sự lãnh đạo mạnh mẽ của nhà nước Việt Nam trong việc thực hiện quyền trẻ em đã giúp cải thiện cuộc sống của hàng triệu trẻ em trên đất nước mình.
Tuy nhiên, ở nhiều quốc gia, tuổi thơ của trẻ em vẫn còn bị đe dọa.
Vẫn còn nhiều trẻ em chịu ảnh hưởng của các cuộc xung đột vũ trang, bị tách rời khỏi cha mẹ, bị ảnh hưởng bởi mặt tiêu cực của sự phát triển của công nghệ số, sự biến đổi của môi trường.
Chúng ta cần phải cam kết hành động khẩn trương, mạnh mẽ hơn nữa.
Để bảo vệ, tăng cường quyền của tất cả trẻ em ở Việt Nam ngay trong hiện tại và cho các thế hệ tương lai.
Tại lễ kỷ niệm đã diễn ra nghi thức phát động thắp sáng màu xanh vì quyền trẻ em, thể hiện hy vọng cũng như cơ hội cho trẻ em và tất cả mọi người hãy hành động vì trẻ em, thế hệ tương lai.